Ngày 24 tháng 4 tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân huyện Nam Sách mở phiên tòa lưu động.
Xét xử sơ thẩm đối tượng cướp giật máy đo thân nhiệt của tổ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bị cáo Lê Quang Huy 48 tháng tù giam và tịch thu sung công quỹ 1/2 giá trị chiếc xe ô tô là phương tiện gây án.
Vào tối ngày chín tháng 4 tại cổng chợ La, xã Hợp Tiến, huyện Nam Sách, đối tượng Lê Quang Huy sinh năm 19.
Trú tại phường Tứ Minh, thành phố Hải Dương có hành vi dùng tay giật lấy chiếc máy đo thân nhiệt.
Có trị giá 2 triệu đồng của tổ công tác tại chốt số 2 phòng chống dịch COVID-19 rồi lái xe ô tô bỏ chạy.